Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Hồng Thanh, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn giữa cháu trai của Nguyễn Văn Minh chú huyện Trà Ôn và con trai của Nguyễn Hồng Thanh liên quan đến chuyện tiền bạc.
Vào chiều ngày 31 tháng 1 năm 2022, Minh đến nhà của Thanh để giải quyết mâu thuẫn. Thanh đã dùng dao đâm vào ngực khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt Nguyễn Hồng Thanh 20 năm tù về tội giết người.